Trung Quốc sẽ rút dần các nhân viên y tế ra khỏi tỉnh Hồ Bắc, nơi từng là tâm điểm bùng phát và lây lan dịch COVID-19.
Tính đến nay, số ca tử vong tại tỉnh Hồ Bắc là 3.099 ca.